Nửa đầu năm 2018, lượng ma túy thu giữ được tại Việt Nam bằng cả năm 2017 với gần 1 tấn heroin.
Tháng đầu năm nay, 2019, số lượng ma túy bị bắt giữ cao hơn cả năm 2018.
Những con số này cho thấy tình hình buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy đang có dấu hiệu gia tăng kể cả về số vụ, quy mô cũng như số lượng.
Gần đây nhất, ngày 12 tháng 5, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy C04 Bộ Công an phối hợp với Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh mở rộng điều tra đường dây ma túy do đối tượng Lưu Minh Yang, người Đài Loan cầm đầu.
Qua đó phát hiện một lượng lớn ketamin nặng khoảng 500 kg.
Trước đó ngày 19 tháng 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh khởi tố bắt giam hai đối tượng người Đài Loan Ye Chingwei, Chiang Weichi cùng Bùi Nguyễn Huy Vũ để điều tra hành vi tàng.
Trữ, vận chuyển hơn 1,1 tấn ma túy đá.
Trong tháng 3 năm 2019, Cục Cảnh sát điều tra về tội phạm triệt phá đường dây vận chuyển ma túy từ Tam Giác Vàng về Việt Nam, rồi xuất ra các nước khác.
Tấn ma túy đá đã bị thu giữ tại Hà Tĩnh, Quảng Bình, Thành phố Hồ Chí Minh, 7 người bị bắt.
Theo một bản phúc trình của Cơ quan Ma túy và Tội phạm của Liên Hợp Quốc, ngày 11 tháng 3 năm 2019, số lượng ma túy tổng hợp bị bắt giữ ở các nước phía Đông Á và Đông Nam Á trong năm 2018.
Ít nhất là 116 tấn, tăng gấp 3 lần so với năm 2013 và nhiều hơn số lượng 82 tấn bị bắt giữ vào năm 2017.
Bản phúc trình của Liên Hợp Quốc về tình hình ma túy không coi Việt Nam là điểm trung chuyển của các đường dây buôn lậu ma túy quốc tế.
Tuy nhiên, với những gì đang diễn ra ở Việt Nam thì tình hình đã diễn tiến khác hẳn.
Thưa quý vị, những hình ảnh mà quý vị và các bạn vừa theo dõi vừa rồi đã nói lên tình hình buôn bán ma túy ở Việt Nam trong thời gian gần đây.
Đang trở nên khó lường, đặc biệt là trong bối cảnh các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy ngày càng liều lĩnh hơn, tinh vi hơn khi vận chuyển với số lượng lớn hơn gấp nhiều lần so với trước đây.
Xung quanh đến vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng đến với cuộc trao đổi của phóng viên truyền hình nhân dân với Thượng tá Ngô Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy C04 Bộ Công an.
Đầu tiên xin được cảm ơn Thượng tá Ngô Thanh Bình đã nhận lời trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Thượng tá, những con số.
Mà các vụ buôn bán vận chuyển ma túy được lực lượng cảnh sát ma túy khám phá trong những năm gần đây thì thường là năm sau cao hơn năm trước.
Những cái con số này đang cho thấy có một cái xu hướng quy mô hơn, liều lĩnh hơn và thậm chí có cả yếu tố nước ngoài trong các cái vụ vận chuyển này.
Vậy thì Thượng tá có nhận định gì về xu hướng này?
Cái xu hướng mà nó gia tăng cả về.
Cái số lượng ma túy vận chuyển.
Rồi cái gia tăng bởi cái yếu tố nước ngoài.
Đây là cái xu hướng tất yếu của cái bức tranh tổng thể về tội phạm ma túy của Việt Nam trong khu vực và toàn thế giới.
Và có thể nói là trong vòng gần 6 tháng kể từ tháng 10 năm 2018.
Cho đến nay thì lực lượng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Và công an các địa phương đã bắt giữ hơn 4 tấn ma túy tổng hợp.
Và trên 1.000 bánh heroin.
Và qua những cái vụ án điển hình này thì chúng ta thấy là nó nổi lên đặc biệt là cái sự tham gia của cái số đối tượng nước ngoài, người Đài Loan, của Trung Quốc.
Rồi cái phương thức thủ đoạn thì nó vận chuyển số lượng đặc biệt lớn qua đường biển.
Thông qua giấu ở trong container thì vận chuyển qua đường biển.
Thưa Thượng tá, từ những cái vụ việc được phát hiện gần đây.
Cũng như là những con số được cơ quan ma túy và tội phạm của Liên Hợp Quốc đưa ra.
Thì thượng tá có đánh giá như thế nào?
Sự phối hợp giữa cảnh sát phòng chống ma túy của Việt Nam.
Và các cơ quan phòng chống ma túy các nước láng giềng cũng như là trên thế giới.
Trong cái cuộc chống tội phạm ma túy này thì có thể nói là không có một quốc gia đơn lẻ nào có thể làm được.
Và vì cái tính chất toàn cầu tội phạm ma túy, do đó nó cần phải liên kết giữa tất cả các lực lượng phòng chống ma túy.

Như chúng ta biết thì trên thế giới nó có hai trung tâm sản xuất ma túy.
Lớn là tam giác vàng và trăng lưỡi liềm vàng.
Và từ hai trung tâm sản xuất ma túy lớn của thế giới này thì nó lan tỏa đi thị trường tiêu thụ trên toàn cầu.
Và để tiêu diệt được tổng thể cái đường dây vận chuyển ma túy từ nơi sản xuất cho đến nơi tiêu dùng.
Chúng ta phải liên kết lại, phải trao đổi thông tin với các lực lượng chức năng trên toàn thế giới.
Thì chúng ta mới có cái bức tranh tổng thể và có những cái chứng cứ để có thể truy tố được tội phạm trước pháp luật.
Và trong cái tháng tới là cái tháng phòng chống ma túy, có cái ngày quốc tế phòng chống ma túy.
Tháng 6 thì cục tôi đang chủ trì tham mưu cho Bộ Công an để mở cao điểm phòng chống tội phạm ma túy trên tuyến Tây Nam.
Tỉnh Long An, Tây Ninh và An Giang dự kiến tổ chức tại tỉnh An Giang.
Để huy động cái sức mạnh tổng thể của những địa bàn trọng điểm hệ thống chính trị phòng chống ma túy.
Cũng như là tranh thủ được cái sức mạnh phòng chống ma túy của các nước láng giềng Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Để chúng ta có thể kịp thời ngăn chặn cái xu hướng gia tăng của tội phạm ma túy.
Cái khó khăn khi mà xử lý các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy.
Đặc biệt là các đường dây có yếu tố nước ngoài, thậm chí là núp bóng các doanh nghiệp.
Khi mà buôn bán ma túy trong cái thời gian vừa qua là gì?
Cái khó khăn mà khi mà điều tra những cái đường dây vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan đến doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài thì nó có thể nói.

Chúng ta phát hiện ra cái dấu hiệu nghi vấn để hoạt động tội phạm ma túy.
Bởi vì dưới cái vỏ bọc là thương nhân thì những người nước ngoài đến đây thành lập công ty.
Và theo cái trình tự kinh doanh theo luật đầu tư thì là chúng tôi là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Và cái hệ lực lượng này thì rất khó tiếp cận được những cái dữ liệu để cập nhật.
Là xem là trong cái tháng này thì bao nhiêu cái doanh nghiệp nước ngoài đến từ những cái quốc gia trọng điểm.
Về ma túy hay là những đối tượng tình nghi mà nó có cái âm mưu đến đây hoạt động ma túy được cấp phép.
Rồi cái ngành nghề cấp phép thì quá trình hoạt động tại địa phương thì nó có hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa như thế nào.
Một cái nữa thì những cái công ty này dưới cái bình phong là doanh nghiệp với cái phương thức thủ đoạn chủ yếu.
Thành lập công ty, sau đó thì giấu ma túy vào trong hàng hóa.
Đặc biệt là trong container để xuất khẩu theo đường biển.
Thì cái này nó cũng gây rất nhiều khó khăn.
Đối với Việt Nam thì Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy là đơn vị chủ công.
Trong cái việc.
Phòng chống các loại tội phạm này.
Cục Cảnh sát phòng chống ma túy đã có những cái biện pháp như thế nào?
Để Việt Nam không trở thành một cái điểm trung chuyển ma túy của Đông Nam Á cũng như trên thế giới.
Cái nỗ lực của Việt Nam thì.
Đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm, đồng chí Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Thì cũng đã rất nhiều giao nhiệm vụ cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy là cái đơn vị chủ trì.
trong công tác phòng chống ma túy của bộ công an

Chúng tôi cũng đã nhận diện được cái nguy cơ này từ rất lâu rồi.
Và có thể nói là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy đã chủ trì.
Cùng hai lực lượng trong toàn quốc.
Cũng như là phối hợp với lực lượng hải quan, cảnh sát biển, biên phòng.
Rồi các lực lượng chức năng khác.
Thì đã tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để phối hợp với các lực lượng ở ngoài nước.
Để triển khai từ kể cả những thông tin tình báo.
Để có thể khẳng định với quần chúng nhân dân rằng chúng ta.
Sẽ không thể trở thành một cái địa bàn trung chuyển về ma túy được.
Một lần nữa xin được cảm ơn Thượng tá về những trao đổi với truyền hình nhân dân.
Vâng, thưa quý vị.
Có thể thấy hiện nay ngày càng nhiều tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Nếu đánh đơn lẻ ở một quốc gia nào đó thì không đủ sức.
Do đó, sự hợp tác quốc tế trong việc đấu tranh phòng chống ma túy.
Là điều hết sức cần thiết.
Để mục tiêu này được thực hiện có hiệu quả trong thời gian tới.
Lực lượng chức năng không chỉ tập trung triệt phá các đường dây trong nước.
Mà chủ động phối hợp với các nước triệt phá các đường dây ma túy.
Ngay từ ở nước ngoài.
Nhằm phòng ngừa ngăn chặn ma túy từ xa.
Giảm lượng cung từ nước ngoài vận chuyển trái phép vào nội địa nước ta.